Tang thương bắt đầu đeo bám lấy người dân Việt Nam với nỗi đau mang tên chất độc màu da cam.
Sự hủy diệt tàn khốc cùng di chứng đáng sợ cứ dai dẳng từ đời này sang đời khác.
Nỗi đau tột cùng cho các nạn nhân, nỗi ám ảnh rằng xé, nghẹn ngào của các bậc sinh thành.
Năm trôi qua, Việt Nam vẫn miệt mài trên đường đi đòi công lý trong vụ kiện giành quyền đền bù cho các nạn nhân chất độc da cam.
Thời gian không thể giúp làm lành vết thương của chiến tranh, nhưng cũng xoa dịu được phần nào những đau đớn của quá khứ, hướng về tương lai tươi sáng với hòa bình thế giới.
Sự cố gắng của chính các nạn nhân bị nhiễm chất độc hóa học cùng sự chung tay đồng lòng của Đảng và nhân dân Việt Nam đã hỗ trợ họ vượt qua nỗi đau của di chứng chiến tranh.
Khi đi khám thì bác sĩ cho biết đây là di chứng của chất độc màu da cam được truyền từ đời trước.
Nếu như những căn bệnh khác chỉ cần điều trị trong khoảng thời gian nào đó, đau đớn trong giai đoạn nào đó.
Thì sự tàn nhẫn của chất độc màu da cam là nằm ở tính di truyền, ảnh hưởng qua nhiều thế hệ và tác động đến cả đời người.
Người thì tật nguyền, người thì thiểu năng và thậm chí có người cũng chẳng khác nào là những hình.
Nhân vô tri không hơn.
Việt Nam có hơn 4,8 triệu người bị phơi nhiễm chất độc màu da cam.
Những số phận nghiệt ngã vẫn đang phải gánh chịu hậu quả của di chứng chiến tranh.
Đau đớn, buồn tủi và cả day dứt.
Thương cho những số phận kém may mắn của đời sau.
Xót cho nỗi lòng của đấng sinh thành luôn tự trách bản thân mình, tại mình mà nên nỗi.
Cuộc sống của các nạn nhân bị nhiễm chất độc màu da cam phần lớn là rất khó khăn và cũng còn tùy thuộc vào mức độ mà họ chịu ảnh hưởng.
Với những người còn ý thức được, chỉ cần có cơ hội hay khả năng nào đó là họ sẽ cố gắng phân đấu, tự lo cho mình, không quá phụ thuộc vào người thân.
Có rất nhiều tấm gương sáng với nghị lực mạnh mẽ đã truyền cảm hứng cho những.

Câu chuyện vượt lên số phận để thoát nghèo và giúp đỡ.
Người cùng cảnh ngộ của chị Trần Kim Phượng ở phường Lê Bình, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ là một điển hình.
Chị bị di chứng của chất độc màu da cam nên từ khi sinh ra đã phải chịu cảnh tật nguyền.
Tuy nhiên, được sự vận động của người thân, sự giúp đỡ của hội nạn nhân chất độc màu da cam, chị đã mạnh dạn vay vốn làm nghề kết cườm tại nhà, thu nhập bình quân mỗi tháng cũng được hơn.

Tuy không phải là con số quá lớn, nhưng chị cũng không phải sống dựa.
Hoàn toàn vào người thân.
Giảm được phần nào cảm giác mặc cảm.
Muốn đi tìm một việc làm nào.
Để tạo ra.
Tiền để tự nuôi.
Giống bản thân mình.
Tìm nghề để học.
Mơ ước cũng.
Mở cái cửa hàng lớn hơn chút.
Như là rồi.
Mở cửa hàng lớn hơn chút.
Mình nhận học viên.
Như là mình dạy cho mấy người khuyết tật.
Mình học của cô.
Mình dạy lại mấy bạn là như vậy.
Mình dạy miễn phí.
Mặc dù là tàn.
Nhưng mà không có phế.
Vẫn cố gắng vươn lên.
Bằng cái đôi tay còn lại của mình.
Để mà tạo ra những sản phẩm.
Giúp vui cho đời.
Vừa phát triển kinh tế gia đình.
Để vươn lên thoát nghèo bền vững.
Sự nỗ lực này.
Thì chúng tôi cũng mong rằng.
Những người khuyết tật.
Cũng như nạn nhân chất độc da cam.
Ở Việt Nam nói chung.
Và phường Lê Bình nói riêng.
Sẽ noi theo những cái gương này.
Để mà phấn đấu vươn lên.
Trong cuộc sống, hòa nhập cùng cộng đồng.
Thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Người đàn ông này.
Cũng là nạn nhân của di chứng chất độc màu da cam.
Tuy không có được thân hình lành lặn.
Như bao người khác.
Nhưng nghị lực cùng ý chí phấn đấu của anh.
Thì lại hơn nhiều.
Người gấp bội lần.
Với phương châm sống.
Cái gì tự làm được.
Thì không bao giờ nhờ người khác.
Chính vì thế nên anh tự mình làm tất cả mọi việc.
Dù khá vất vả.
Không biết thì học.
Anh mầy mò đi học nghề sửa điện tử.
Để nuôi sống bản thân.
Và lo cho gia đình nhỏ của mình.
Chúng ta không thể lựa chọn được.
Việc mình sinh ra như thế nào.
Nhưng điều quan trọng là mình đã sống như thế nào.
Những người tàn tật như tụi em.
Thì nói thật với chị là.
Đi lại đã là một vấn đề khó.
Mà để đi được đến trường thì nó lại khó hơn.
Bây giờ tụi em phải đi đến trường.
Bằng chính cái sức lực của mình.
Rồi tụi em lại phải vượt qua được.
Cái mặc cảm, cái ý chí.
Và những cái đàn tiếng của.
Của những các bạn xung quanh.
Đối với bản thân mình.
Đấy là những cái khó khăn nhất.
Mà những cái người mà tàn tật như tụi em cần phải vượt qua.
Tất nhiên, sự giúp đỡ.
Động viên của người thân và cộng đồng.
Luôn là động lực giúp những nạn nhân.
Của chất độc da cam.
Trong cái quá trình.
Để đi học tập được như vậy.
Thì có sự giúp đỡ rất nhiều.
Của bạn bè.
Của những cái người thân.
Từ gia đình này, của cộng đồng xã hội.
Đó là những cái người mà đã.
Họ luôn đồng hành với mình.
Động viên mình, chia sẻ với mình.
Tất cả những cái gì mà.
Những lúc mình gặp khó khăn nhất.
Mình không biết tâm sự cùng ai, chia sẻ cùng ai.
Thì hãy tâm sự với những cái người mà.
Họ động viên mình, họ chia sẻ với mình.
Để cho mình có thêm nghị lực.
Và sự tự tin để mình vượt qua.
Những năm qua, Hội nạn nhân chất độc da cam.
Đã có nhiều hoạt động tích cực.
Cố gắng giúp những gia đình có người.
Chịu ảnh hưởng của hóa chất độc hại này.
Vươn lên trong cuộc sống.
Còn đó những bất cập.
Như khó khăn trong việc chứng thực hồ sơ.
Để được hưởng chế độ hỗ trợ từ nhà nước.
Bởi không phải gia đình nào.
Cũng lưu giữ được những chứng tử hợp pháp.
Theo quy định.
Thế hệ thứ ba dù chịu ảnh hưởng.
Của chất độc da cam.
Nhưng vẫn chưa được hưởng chính sách.
Nhưng cũng phải khẳng định những nỗ lực cố gắng.
Của Đảng và Nhà nước.
Trong việc quan tâm, chăm lo.
Cho đời sống của gia đình các nạn nhân chất độc da cam.
Nhiều cơ sở dạy nghề.
Đào tạo việc làm, chăm sóc sức khỏe.
Được xây dựng ở khắp các địa phương.
Bên cạnh những chính sách hỗ trợ.
theo quy định.
Trung tâm bảo trợ nạn nhân chất độc da cam.
Và trẻ em bất hạnh thành phố Đà Nẵng.
một trăm hai mươi nạn nhân chất độc sa cam
Tại đây không chỉ được chăm sóc.
mà còn được hướng nghiệp, dạy nghề.
Tạo việc làm và có thu nhập ổn định.
Ngoài các hoạt động hỗ trợ.
Phục hồi chức năng, dạy học.
Cho các trường hợp dị tật.
Trung tâm còn thường xuyên tổ chức các lớp dạy nghề.
Như may mặc, kết hoa, làm nhang.
Đồng thời tìm đầu ra cho sản phẩm.
Giúp các nạn nhân vươn lên.
Trong cuộc sống.
Có những cái mà.
Nghề để hướng nghiệp cho các em thì.
Chúng tôi phải cùng với Hội nạn nhân chất độc da cam.
Là phải tìm.
Tìm những cái nguồn.
Những cái nhà tài trợ.
Ví dụ như là vừa rồi chúng tôi có tìm được.
Một nhà tài trợ trường cao đẳng.
Nghề ở Hà Nội.
Để mà hướng nghiệp cho các em.
Trong vòng 6 tháng.
Để cho các em có được.
Một cái tặng cho các em.
Một cái nghề gì đó.
Thì chúng tôi cũng phải là nỗ lực.
Để mà kiếm được cái nhà tài trợ như vậy.
Hỗ trợ về cái học nghề cho các em.
Chính quyền địa phương.
Cũng như là các sở ban ngành.
Các nhà hảo tâm.
Luôn luôn đồng hành và giúp đỡ.
Cũng như là các tổ chức cá nhân.
Luôn đồng hành và giúp đỡ cho các cháu.
Trong 6 tháng đầu năm nay.
Thành hội và các cấp hội trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng đã kêu gọi.
Vận động được gần 5,5 tỷ đồng.
Để hỗ trợ, giúp đỡ cho 100.
Nạn nhân chất độc da cam.
Trên địa bàn thành phố.
Đây là những nỗ lực đáng ghi nhận.
Trong công tác hỗ trợ nạn nhân bị ảnh hưởng.
Của chất độc dioxin.
còn đây là những nỗ lực đáng ghi nhận
tại trung tâm chăm sóc nuôi dưỡng
Và điều trị nạn nhân bị nhiễm chất độc da cam.
Dioxin huyện Ba Vì.
Thành phố Hà Nội.
Nơi đây đang chăm sóc, nuôi dưỡng 77 nạn nhân.
Là con đẻ của cựu chiến binh.
Bị nhiễm chất độc da cam.
Các nạn nhân này được hưởng chế độ ưu đãi.
Miễn phí hoàn toàn theo chính sách của Đảng và Nhà nước.
Họ thuộc nhiều diện đối tượng khác nhau.
Nhưng đều có một điểm chung.
Là gia đình không có khả năng nuôi dưỡng.
Những nạn nhân ở đây.
Đến đây thì hầu hết là được cái sự rất.
Sự trợ giúp từ phía góc độ gia đình.
Đối với nhà nước.
Tức là vào đây thì nuôi dưỡng là suốt đời.
Đối tượng đặc thù thì gần như là.
Số lượng thì vào đây là đều là bệnh nhân.
Trong đó chiếm tới là.
Trên dưới 20%.
Là cái khuyết tật đặc biệt nặng.
Thực hiện cái sự chăm sóc toàn phần.
Đối với người cán bộ.
Và cái số còn lại thì là trên 70%.
Là cái số bị bệnh.
Vấn đề về tâm thần mãn tính.
Phải dùng thuốc hàng ngày.
Do vậy thì họ không kiểm soát được hành vi.
Và các.
Việc làm của mình, do vậy là cán bộ phải hỗ trợ.
Do vậy là cán bộ ở đây.
Thì cũng phải vượt qua những cái khó khăn nhất định.
Trước sự chỉ đạo của thành phố.
Của Sở Lao động Xã hội Hà Nội thì đơn vị trong những.
Thời gian gần 3 năm, hơn 3 năm vừa rồi.
Thì cũng đã cố gắng nỗ lực để thực hiện tốt.
Cái nhiệm vụ được giao.
Ngoài việc được rèn luyện những kỹ năng đơn giản nhất.
Để phục vụ cho sinh hoạt.
Trong cuộc sống đời thường.
Các nạn nhân chất độc da cam còn được chăm sóc sức khỏe.
Phục hồi chức năng.
Và quan trọng là chia sẻ.
Động viên về tinh thần.
Giúp họ dễ dàng hòa nhập với cộng đồng.
Phục vụ chu đáo tận tình.
Từng bữa ăn giấc ngủ.
Tôi gắn bó với trung tâm này là.
Đã là gần 20 năm rồi.
Từ khi là tôi đã làm ở.
Tiền sử ở đây là cai nghiện.
Tôi đã gắn bó hơn chục năm.
Khi mà tôi làm cai nghiện thì tôi đã gắn bó rồi.
Thì chuyển sang cái này thì tôi cảm nhận được là.
Những người chất độc da cam.
Nghiện đã gắn bó được rồi.
Thì đương nhiên chất độc da cam dioxin.
Mình lại càng thân thiện, càng gắn bó hơn.
Với người bệnh.
Để cho họ gần gũi họ hơn.
Để họ có cơ hội.
Hòa nhập với cộng đồng.
Và họ có thể.
Bệnh tình có thể giảm đi.
Nỗi đau của họ.
Vì thế thì tôi xác định.
Tôi ở lại đây tôi công tác.
Đến khi tôi về hưu.
58 năm.
Những vết thương ngày nào vẫn chưa thể lành lặn.
Nỗi đau vẫn còn say sẳng.
Chính phủ Mỹ và Việt Nam cũng có nhiều cố gắng.
Và nỗ lực cùng nhau hàn gắn vết thương chiến tranh.
Xây dựng mối quan hệ hòa bình hữu nghị.
Chung tay hỗ trợ cho các nạn nhân.
Bị nhiễm chất độc màu da cam dioxin.
Hướng tới một tương lai tươi sáng tốt đẹp hơn.
Bên cạnh đó.
Sự đồng lòng, giúp đỡ của toàn dân.
Toàn xã hội.
Cũng là nguồn động viên.
Cho các nạn nhân chất độc da cam.
Vươn lên trong cuộc sống.
Hòa nhập với cộng đồng.